Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, tính từ 18 h ngày 2 tháng 7 đến 6 h sáng nay ngày 3 tháng 7.
Việt Nam có thêm 239 ca mắc mới trong nước.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh vẫn ghi nhận số ca mắc mới ở mức cao nhất với 215 ca.
Tiếp đó là Phú Yên 11 ca, Hưng Yên 10 ca, Bạc Liêu 2 ca, Bắc Ninh 1 ca.
Có 206 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 14.954 ca.
Trong đó có 4.621 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.